Nhiều hoạt động tại Đà Nẵng đã cho phép mở cửa, không khí tại các nhà hàng, quán ăn, cà phê và đặc biệt là trên các bãi biển đã sôi động hẳn.
Người dân của thành phố đáng sống vui mừng phấn khởi khi nhịp sống đang bắt đầu trở lại.
Nhận được văn bản mới của thành phố, từ chiều qua, chủ quán phở này đã chuẩn bị bố trí nhân viên để kịp cho buổi mở hàng sáng nay.
Một tháng quán ngừng hoạt động, 10 nhân viên thất nghiệp, nay được phục vụ trở lại, dù mới chỉ hoạt động cầm chừng 30% công suất.
Nhưng nỗi lo về cơm áo gạo tiền của người sử dụng lao động cũng đã được giải tỏa phần nào.
Bây giờ khó khăn là tình hình chung, ai cũng khó khăn cả.
Mình khó khăn một, nhân viên khó khăn năm, 10.
Họ còn nhà thuê, còn cuộc sống, còn gia đình của họ nữa.
Nên bây giờ bán lại như này đúng là nó đảm bảo cái cuộc sống cho anh em.
Khách thì bây giờ ai họ cũng có ý thức để bảo vệ bản thân họ rồi.
Nên thành là mình cộng với cả cái nhân viên mình nhắc nhở để mà giãn cách thì họ vẫn làm tốt.
Họ rất vui.
Vẻ, không vấn đề gì. Ghi nhận.
Tại khu vực trung tâm thành phố Đà Nẵng vào sáng nay.
Lượng khách tại quán ăn cà phê ở mức độ vừa phải.
Chủ kinh doanh cũng khuyến cáo khách hàng ngồi giãn cách 1 mét.
Để bảo đảm an toàn theo quy định phòng chống dịch của thành phố.
Từ sáng sớm, nhiều người đã tranh thủ thời gian để tận hưởng chút không khí của ngày mới.
Nay thì sau khi biết được cái thông tin là hàng quán mở cửa trở lại.
Thì tôi cũng tranh thủ là sáng ra là bỏ thời gian ra để làm ngay một ly cà phê.
Cảm giác khi mua cà phê ở quán thì rất là thoải mái và là thoáng.
Đây coi như là một cái khởi động mới của tôi sau một tháng cùng với Đà Nẵng để phòng chống dịch.
Sôi động nhất vẫn là khu vực ven biển.
Từ 5 giờ sáng, biển Nguyễn Tất Thành, Xuân Thiều, Phạm Văn Đồng, Võ Nguyên Giáp.
Đã đón hàng nghìn người dân xuống tắm biển giải nhiệt sau chuỗi ngày giãn cách xã hội.
Dù không có lực lượng chức năng ứng trực.
Nhưng người dân vẫn tự ý thức bảo đảm khoảng cách an toàn.
Không tiếp xúc với người lạ nhằm hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh.